Khán giả đang theo dõi những thông tin cập nhật mới nhất về tình hình dịch COVID-19 trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Quý vị thân mến, trong những ngày gần đây, tình hình dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn biến hết sức phức tạp khi ca mắc mới và ca F0 trở nặng tăng nhanh chóng mặt, tạo sức ép đối với bệnh viện và đội ngũ nhân viên y tế. Sau giai đoạn đỉnh điểm với quy mô.
Bệnh viện hồi sức Covid-19 đã thu gọn chỉ còn 150 giường. Tuy nhiên, đầu tháng 12, số lượng bệnh nhân nặng và nguy kịch tăng nặng trở lại.
Ngày 5 tháng 12, Bệnh viện Hồi sức COVID-19 tái khởi động khoa 2B, khu tiếp nhận F nặng và nguy kịch, công suất 50 giường.
Đơn vị này đang điều trị cho hơn 200 bệnh nhân COVID-19, dự kiến số lượng này có thể tiếp tục tăng nhiều hơn.
Bệnh viện hồi sức Covid-19 có nhiệm vụ hỗ trợ tiếp nhận F nặng từ quận Bình Thạnh, quận 4 và thành phố Thủ Đức.
Các bác sĩ cho biết trong khoảng 10 ngày gần đây, khu vực này đã tăng nhiều ca nặng.
Mỗi ngày, khoảng từ 30 đến 35 bệnh nhân được chuyển lên.
Hầu hết bệnh nhân Covid-19 được chuyển đến đơn vị này có diễn biến nặng, nguy kịch và cần được hỗ trợ oxy.
Đơn vị này đang điều trị cho 50 bệnh nhân thở máy, 40 trường hợp cần thở oxy dòng cao HFNC.
Hiện chưa có bệnh nhân nào cần can thiệp ECMO.
Với tình hình bệnh nhân nặng tăng nhanh trở lại.
Bệnh viện hồi sức COVID-19 đang gặp khó khăn lớn về.
Nhân sự khi không còn y bác sĩ chi viện và lực lượng tình nguyện viên hỗ trợ.
Nhân lực chủ yếu chỉ đến từ Bệnh viện Chợ Rẫy, Bệnh viện Nhân dân 115, Bệnh viện Ung Bướu và Bệnh viện Trưng Vương.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn là nơi có số lượng F mới và tử vong cao nhất cả nước.
Đặc biệt số ca tử vong chưa có xu hướng giảm mạnh.
Theo đánh giá của Sở Y tế tp Hcm, F tử vong tập trung ở nhóm người trên 50 tuổi.
Bệnh nền, chưa tiêm chủng, chưa được dạng thuốc kháng virus, hạn chế F0 tử vong hiện là vấn đề cấp thiết được ngành y tế thành phố đặt ra.
Vào sáng mùng 8 tháng 12, Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục ngày thứ hai của kỳ họp thứ tư với phần thảo luận và phiên chất vấn.
Trong đó nhiều đại biểu đã chất vấn Giám đốc Sở Y tế Tăng Chí Thượng về sự thiếu trầm trọng nhân viên y tế cơ sở.
Chất vấn Giám đốc Sở Y tế, đại biểu Phạm Văn Rậm, Thượng tọa Thích Minh Thành bày tỏ trong năm 2020 và 11 tháng.
Của năm 2021, tại thành phố Hồ Chí Minh, nhân viên y tế tuyến cơ sở nghỉ việc rất nhiều.
Trong khi tình hình dịch bệnh rất phức tạp, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã tham mưu chính sách gì cho Thành phố Hồ Chí Minh để duy trì và củng cố lực lượng này?
Cùng nội dung, đại biểu Tăng Hữu Phong nêu, hiện tại tỷ lệ nhân viên y tế trên 10.000 dân ở thành phố Hồ Chí Minh đạt tỷ lệ 2,7.
Tỷ lệ này thấp hơn rất nhiều so với cả nước và Hà Nội tương ứng là 7,42 và 6.
Với số lượng nhân viên y tế.
Rất ít ở cấp phường, xã, thị trấn như vậy trong các đợt dịch bùng phát vừa qua.
Đội ngũ này đã phải chống chịu ở mức có thể gọi là cao nhất và trong thời gian tới.
Chắc chắn công việc sẽ còn nhiều và đối mặt với biến chủng mới.
Ông Phong cũng nêu tại thông tư 08 liên tịch giữa Bộ Nội vụ và Bộ Y tế quy định.
Số lượng nhân sự tối thiểu của một trạm y tế là 5 người, tương đương với quy mô trên 8.000 dân.
Tăng 2 đến 3 ngàn người thì được tăng thêm một nhân viên nhưng không quá 10 người.
Như vậy cứ 18.000 dân thì có thể có 10 nhân viên y tế trong trạm.
Thế nhưng thành phố Hồ Chí Minh rất đông dân cư, theo thống kê có 182 trạm y tế có quy mô dân số từ 50.000 dân trở lên.
Đặc biệt có 3 trạm y tế có 100.000 người trở lên, riêng xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh có đến 125.000 dân.
Như vậy nếu so với số liệu 8.000 dân thì ở Vĩnh Lộc A có số dân gấp tới 15,6 lần.
Trả lời về vấn đề này, ông Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế tp Hcm cho biết.
Ngày 30 tháng 10, toàn ngành y tế đã sơ kết công tác phòng chống dịch trong suốt thời gian qua.
Và rút ra được 10 bài học kinh nghiệm sâu sắc.
Trong đó, bài học thứ bảy là củng cố kiện toàn, nâng cao chất lượng hiệu quả hoạt động của hệ thống y tế cơ sở.
và y tế dự phòng từ cấp thành phố đến phường xã, điều chỉnh bổ sung các cơ chế chính sách phù hợp.
Nhằm thu hút và đảm bảo nguồn nhân lực cho trạm y tế cơ sở, nhất là cấp phường, xã, thị trấn.
Hiện nay thành phố Hồ Chí Minh có chỉ số 20 bác sĩ trên 10.000 dân.
Con số này tuy đã cao gấp đôi so với chỉ số chung của cả nước, nhưng 10 bác sĩ trên 10.000 dân.
Nhưng nhìn ra cả nước trên thế giới có hệ thống y tế chỉ tương đối phát triển thôi.
Chỉ số bác sĩ giao động từ 36, 44, 62 bác sĩ trên 10.000 dân.
Cho thấy số bác sĩ tại tp hcm hiện tại vẫn đang rất thấp so với nhu cầu.
Chỉ số này nếu so với hầu hết các nước châu Âu thì thấp hơn nhiều.
Bác sĩ Thượng cũng nêu chỉ số ở hai quốc gia có dân số lớn là Trung Quốc là 22 bác sĩ trên 10.000 dân.
Và Ấn Độ là 9 bác sĩ trên 10.000 dân để so sánh.
Tuy số bác sĩ tại tp hcm so với cả nước có cao, nhưng về phân bổ nhân lực y tế đối với y tế cơ sở.
Đặc biệt là ở trạm y tế thì mức thấp nhất cả nước.
Chỉ số hiện tại là 2,31 nhân viên y tế trên 10.000 dân, mức này là cả nước và Hà Nội lần lượt là 7 và 6,8.
Ông Thượng nhận định, mặc dù trước đây đã thiếu nhưng sau khi dịch bùng phát mới thấy rất rõ tác động.
Khi mà phân bổ nhân viên y tế đang ở mức quá thấp.
Trước thực trạng này, ông Thượng cho biết, Sở Y tế Tp Hcm đã xây dựng tờ trình gửi cho Thường trực Ủy ban nhân dân Tp Hcm.
Đề xuất chính sách để củng cố nhân lực tuyến y tế cơ sở trong giai đoạn hiện nay.
Thứ nhất, một số chính sách để giữ chân nhân viên y tế tiếp tục an tâm công tác, bớt nghỉ việc.
Hàng năm có khoảng 400 đến 500 nhân viên y tế cơ sở xin nghỉ việc, nhưng năm nay số lượng này tăng cao đến khoảng gần 1.000 người.
Để giải quyết tình trạng này, ngành y tế kiến nghị cần hỗ trợ thu nhập cho bác sĩ 1,5 lần.
Mức lương cơ sở tối thiểu, ước tính khoảng hơn 6 triệu đồng một tháng.
Hỗ trợ điều dưỡng một lần lương mức cơ sở ước khoảng hơn 4 triệu đồng một tháng.
Trước đó vào năm 2015, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành quyết định 06.
Hỗ trợ cho nhân viên y tế khối dự phòng nhưng mức thấp chỉ còn khoảng 450 đến 900 ngàn đồng một tháng.
Mức này rất khó cho nhân viên y tế có thể tự sống cũng như tự lo cho gia đình.
Thứ hai, chính sách thu hút nhân viên y tế đến công tác tại các trạm y tế.
Ông Tăng Chí Thượng nhận định.
Đây là thách thức lớn, ngành y tế đã làm việc với các đại học.
Đặc biệt là trường Đại học Phạm Ngọc Thạch, kiến nghị cơ chế rất mới.
Cụ thể, theo luật, các bác sĩ mới tốt nghiệp phải về các bệnh viện cấp huyện thực hành 18 tháng để lấy chứng chỉ hành nghề.
Ngành y tế đề xuất điều chỉnh thời gian thực hành 6 tháng tại quận huyện và 12 tháng về cơ sở.
Điều này giúp bác sĩ được về gần dân hơn, hiểu dân hơn.
Thì sau này công tác ở đâu cũng sẽ thuận lợi và hiệu quả hơn nhiều.
Mặt khác, điều này cũng có lợi cho cơ sở y tế, đặc biệt là trạm y tế.
Nếu cơ chế thông qua, thì hàng năm có ít nhất 500 bác sĩ trẻ luân phiên xuống các trạm.
Vừa tham gia chăm sóc sức khỏe ban đầu cho người dân.
Để các bác sĩ an tâm, ngành kiến nghị thành phố hỗ trợ một phần chi phí cho các bác sĩ khi xuống cơ sở.
Với mức 1,5 lần lương tối thiểu, khoảng hơn 6 triệu đồng một tháng.
Ngoài ra, bác sĩ sẽ không phải đóng tiền thực hành như khi đến bệnh viện.
Thứ ba, kiến nghị tăng định biên cho trạm y tế.
Theo ông Thượng, ở thành phố Hồ Chí Minh, dân số các phường xã rất khác nhau.
Ví dụ phường 5 quận 3 thì chỉ có khoảng 20.000 dân.
Nhưng Bình Tân thì có một phường có thể lên tới 120 đến 140 ngàn dân.
Mà biên chế thì vẫn ngang nhau, tối đa là 10.
Đây là điều bất cập xảy ra hàng chục năm nay.
Chính vì thế, Sở Y tế tp Hcm kiến nghị về lâu về dài.
Mong Quốc hội xem xét điều chỉnh, phân bổ biên chế không theo biên giới hành chính nữa.
Mà theo dân số, lý tưởng nhất là 10.000 dân.
Sẽ cần có một trạm y tế.
Cách này đòi hỏi thời gian dài để sửa đổi luật.
Trước mắt, kiến nghị tăng gấp đôi biên chế tối thiểu 5 thành 10, tối đa 10 thành 20.
Về cơ cấu chức danh nghề nghiệp của mỗi trạm y tế.
Sở Y tế đề xuất thay vì chỉ có 5 chức danh.
Bác sĩ, y sĩ, điều dưỡng, hộ sinh, dược sĩ.
Cần bổ sung thêm các chức danh khác nhằm đáp ứng nhu cầu thực tế.
Cho hoạt động của trạm y tế như cử nhân y tế, công cộng, hộ lý, bảo vệ.
Thưa quý vị, nếu theo tính toán, áp dụng chính sách này.
Thành phố Hồ Chí Minh cần bổ sung định viên lên tới 4.126 biên chế, tăng hơn 1.800 biên chế.
Người đứng đầu Sở Y tế tp hcm tin rằng với cơ chế vừa kiến nghị.
Sẽ tuyển dụng đủ nhân viên để đáp ứng nhu cầu chăm sóc sức khỏe cho người dân.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.